Theo dự báo, trong các giờ tới, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục có mưa to đến rất to.
Ubnd tp Đà Nẵng đã có cảnh báo nguy cơ sạt lở đất ở vùng núi lũ quét tại các quận Sơn Trà, quận Liên Triều và huyện Hòa Vang.
Nguy cơ gây ngập úng ở vùng trũng thấp khu vực quận Hải Châu, quận Thanh Khê.
Trước tình trạng mưa lớn, thành phố Đà Nẵng đã có công điện yêu cầu các sở ngành địa phương triển khai phương án phòng chống lũ quét và sạt lở đất.
Thông báo cho nhân dân biết tình hình mưa lũ lớn và khu vực bị ngập lụt, ngập úng để nhân dân biết nhằm chủ động ứng phó.
Đồng thời yêu cầu các ngành liên quan khơi thông cống rãnh thoát nước, vận hành các trạm bơm chống ngập ở khu vực nội thành.
Tổ chức chốt chặn tại những tuyến đường bị ngập nặng, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để kịp thời triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho hệ thống điện vào khu dân cư.
Nhanh chóng tổ chức khắc phục sau mưa lớn.